Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Từ người nhà của 5 ngư dân bị kẹt trên các tàu cá số hiệu BV 77373 TS.
Đang neo đậu tránh chú bão số 9 tại khu vực bãi trước thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu sar bốn.
Đến vị trí của các tàu cá neo đậu, tiến hành hạ xuồng tiếp cận tàu cá cứu các ngư dân.
Đến 20 h 45 ngày 25 tháng 11, các ngư dân gặp nạn được cứu đưa lên tàu SAR 413 an toàn và được chăm sóc y tế ban đầu.
Tình hình thời tiết trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu diễn biến còn rất phức tạp.
Nên tàu SAR 413 tiếp tục giữ 5 ngư dân bị nạn trên tàu để chăm sóc.
Và tàu SAR 413 quay lại neo tại khu vực Sao Mai, Vũng Tàu để thực hiện ứng trực.